Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Trần Hoàng, trú tại xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, cùng đồng bọn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Được biết, Hoàng là giám đốc một doanh nghiệp xây dựng. Theo
Cáo trạng từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2015, Hoàng cùng với đồng bọn là Võ Anh Kiệt, Nguyễn Văn Hiếu, Võ Thế Lập và Nguyễn Bích Tuấn cùng chú huyện Đức Phổ đã thực hiện nhiều lần hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khi Trần Hoàng đang thực hiện bán ma túy tại nhà thì bị lực lượng công an bắt quả tang cùng với nhiều tăng vật.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Hoàng 9 năm tù giam.
Ngoài ra, các bị cáo khác nhận mức án từ 7 năm đến 8 năm 6 tháng tù giam.